Phản ứng của một số nước châu Á trước quyết định của Mỹ về Jerusalem.
Chính phủ Mỹ có thể đóng cửa vào cuối tuần này.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi tọa đàm.
Bảy mươi năm ngoại giao Lào và 55 năm quan hệ ngoại giao Lào Việt Nam.
Sự kiện nhằm giúp thế hệ trẻ của hai nước hiểu sâu thêm về đất nước Lào và quan hệ Việt Lào.
Từ đó có những đóng góp thiết thực cho mối quan hệ giữa hai nước, hai dân tộc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lầm Say Komasit đến dự và giao lưu với các sinh viên.
Hai dân tộc Việt Lào đã có mối quan hệ gắn bó lâu đời.
Với sự tương đồng về văn hóa, tập quán và các giá trị truyền thống.
Tình cảm gần gũi Việt Lào đang càng trở nên khăng khít, bền chặt hơn.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhờ sự vun đắp của các lãnh tụ hai nước.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Suphanuvong.
Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn.
Quan hệ song phương Việt Lào phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, văn hóa giáo dục.
Hiện nay Việt Nam và Lào tiếp tục triển khai hiệu quả các tuyên bố chung.
Và các thỏa thuận cấp cao đã đạt được trong những năm qua.
Tạo ra bước đột phá về kinh tế thương mại và tăng cường kết nối giữa Việt Lào và với khu vực.
Quan hệ hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố, được vun đắp qua nhiều thế hệ.
Vì vậy, trách nhiệm của thế hệ trẻ hai nước là kế thừa, gìn giữ, phát huy hơn nữa mối quan hệ truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt giữa Việt Nam và Lào.
Do đó, thế hệ trẻ hai nước cần phải hiểu, tôn trọng và thấm nhuần về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc.
Chúng tôi cảm ơn Đảng và Chính phủ Việt Nam đã dành những suất học bổng dành cho sinh viên Lào chúng tôi.
Được học tập tại Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp, chúng tôi sẽ mang những kiến thức đã học được tại Việt Nam.
Để đóng góp cho sự nghiệp phát triển của mỗi nước cũng như cho mối quan hệ giữa hai nước ngày càng bền chặt.
Với những thành tiệu đã đạt được, quan hệ hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật giữa hai nước.
Đang trở thành yếu tố quyết định trong việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Tạo tiền đề cho việc tăng cường và mở rộng hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, Lào Việt Nam lên tầm cao mới.
Cũng trong dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lởm Say Cô Ma Xít.
Đã trả lời một số câu hỏi của sinh viên về mối quan hệ hai nước Việt Nam Lào.
Biện pháp tăng cường thúc đẩy quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Những đóng góp thiết thực trong mối quan hệ giữa hai nước, hai dân tộc.
Nhấn mạnh giá trị cao quý của mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc.
Hôm nay, Hội Cựu chiến binh tỉnh Thanh Hóa và Hội Cựu chiến binh tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tổ chức hội đàm và ký kết thỏa thuận hợp tác giữa Hội Cựu chiến binh hai tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Tại buổi làm việc, hai bên đã tổ chức hội đàm, thông báo về tình hình kinh tế xã hội của hai địa phương.
Đánh giá kết quả thực hiện biên bản ghi nhớ về thỏa thuận hợp tác giai đoạn hai nghìn mười sáu.
và ký kết chương trình hợp tác giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Theo đó, thực hiện chương trình thỏa thuận hợp tác giai đoạn mới.
hai tỉnh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyển hợp tác giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Tuyên truyền để tổ chức hội các cấp và hội viên nắm vững chủ trương, đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là mối quan hệ truyền thống lâu đời, tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt.
Và sự hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Lào nói chung và hai tỉnh Thanh Hóa, Hủa Phăn nói riêng.
Hai bên tích cực tuyên truyền vận động hội viên tích cực tham gia phong trào quần chúng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Chỉ đạo hội cựu chiến binh các huyện biên giới chủ động phối hợp với bộ đội biên phòng tuần tra, bảo vệ đường biên, mốc giới, chống xâm canh, xâm cư, buôn bán vận chuyển ma túy, tiền tệ trái phép qua biên giới.
Hôm nay, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ khởi công dự án cải tạo, nâng cấp lưới điện nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa tỉnh Thái Nguyên năm 2017-2018 cho các xóm thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Đây là dự án cải tạo nâng cấp lưới điện nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa tỉnh Thái Nguyên năm 2017-2018, thực hiện trên địa bàn huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên với tổng mức đầu tư khoảng 30 tỷ đồng.
Các hạng mục được triển khai gồm 8 km đường dây trung thế, 13 trạm biến áp phân phối và 51 km đường dây hạ thế. Tại buổi lễ, đại diện ngành điện lực cam kết sẽ ưu tiên tối đa tập trung cao độ nhân lực, trí tuệ trong chỉ đạo, điều hành và thực hiện quyết liệt để đảm bảo tiến độ, chất lượng dự án. Được xác định là một trong những cái lĩnh vực tăng trưởng.
Công trình sẽ cấp điện cho khoảng 2.300 hộ của 27 thôn xóm thuộc 7 xã trên địa bàn huyện. Theo kế hoạch, công trình sẽ hoàn thành vào tháng 9 năm 2018. Tỷ kWh. Vĩnh là một trong những tỉnh Phía Điện lực Thái Nguyên phấn đấu hoàn thành và đóng điện sớm hơn 3 tháng vào tháng 6 năm 2018. Công trình sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ nâng cao chất lượng điện năng, giảm tổn thất trên đường dây, tạo liên kết và hỗ trợ cung cấp điện cho các khu vực lân cận của địa phương.
Việc thay đổi nhiều chính sách cho phù.
Hợp với tình hình hiện nay đang đặt ra khá nhiều thách thức đối với các nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Làm thế nào để cải thiện môi trường kinh doanh, thay đổi chính sách không ảnh hưởng nhiều đến sức hút của các nhà đầu tư là nội dung của cuộc hội thảo do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức.
Tại cuộc hội thảo vấn đề thực trạng và thách thức của các nhà đầu tư tại một số lĩnh vực như công nghệ thông tin, kỹ thuật số, dược phẩm.
Thay đổi chính sách pháp luật về đầu tư trực tiếp nước ngoài, giải pháp cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh đã được đại diện các bên trao đổi thẳng thắn.
Theo giám đốc điều hành Hiệp hội Thương mại Hoa Kỳ tại Hà Nội cho rằng, các số liệu kinh tế chỉ ra tầm quan trọng của các nhà đầu tư nước ngoài trong nền kinh tế Việt Nam.
Do đó, việc ban hành và thực thi chính sách pháp luật khuyến khích đầu tư kinh doanh tại Việt Nam là rất cần thiết.
Tại Việt Nam, làn sóng đầu tư nước ngoài khá lớn trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, nhiều chính sách hiện nay đang gây trở ngại cho các nhà đầu tư, đang khiến môi trường đầu tư ít hấp dẫn hơn.
Thực tế không chỉ có nhiều văn bản chính sách mới được ban hành ra mà chính các văn bản đó còn mâu thuẫn chồng chéo, vì thế ảnh hưởng lớn đến công tác thực thi trên thực tế.
Rõ ràng luật chúng ta thay đổi rất nhiều, nghị định thì là không kịp, rồi lại thông tư bộ, đây là một cái nhược điểm lớn.
Sở dĩ có cái mâu thuẫn giữa luật, nghị định và thông tư.
Bởi vì cái gì mà người ta đưa vào luật không được thì người ta sẽ đưa vào thông tư.
Nghị định và nghị định không được thì đến khi thông tư là người ta lại.
Thông tư là của Bộ và nghị định là của Chính phủ.
Mà ông thủ tướng ký nhiều khi ông có để ý đến luật đâu, thế là ông ký là đã có những cái mà không phù hợp luật.
Đến khi mà nghị định không được thì người ta đưa vào thông tư.
Và tôi nghĩ rằng là có lẽ năm 2018 mong rằng Quốc hội coi đây là một cái nhược điểm chưa được khắc phục.
Thì nên tìm mọi cách khắc phục.
Vì thế, theo ý kiến của nhiều chuyên gia, vấn đề quan trọng hiện nay đó là làm cho hoạt động kinh doanh tự do.
thuận lợi và an toàn hơn, giảm bớt rủi ro và chi phí, tăng lợi nhuận cho nhà đầu tư doanh nghiệp.
Hôm nay tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Hội Người mù Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019.

Đại hội thu hút hàng trăm đại biểu đến từ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
tại đại hội đại biểu hội người mù việt nam lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Các đại biểu đã báo cáo tổng kết nhiệm kỳ 8 và đưa ra phương hướng hoạt động nhiệm kỳ 9 giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Theo đó, nhiệm kỳ 8 Hội Người mù Việt Nam hoạt động trong bối cảnh còn nhiều khó khăn.
Song kết quả toàn diện các mặt công tác đã khẳng định phương hướng nhiệm vụ Đại hội 8 đề ra là đúng đắn.
Kế thừa phát huy kết quả đạt được của các cấp hội trong nhiệm kỳ qua dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Hội Người mù Việt Nam khẳng định tiếp tục đoàn kết, xây dựng và phát triển hội vững mạnh.
Lấy chủ đề của đại hội là đoàn kết, năng động, sáng tạo, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động hội vì sự tiến bộ của người mù là mục tiêu xuyên suốt nhiệm kỳ 9 giai đoạn.
Hiện nay, người dân tại nhiều địa phương của tỉnh Đắk Lắk vẫn còn chủ quan.
Chưa hiểu hết được giá trị mà thẻ bảo hiểm y tế mang lại.
Do đó, việc gia tăng tỷ lệ người tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện đang gặp phải rất nhiều khó khăn.
Gia đình chị Hờ Danh Nie, buôn Cua Đăng A, xã Cua Đăng, huyện Chư Mờ Nga, tỉnh Đắk Lắk có 4 nhân khẩu.
Từ trước tới nay, hầu hết các thành viên trong gia đình chị không ai tham gia bảo hiểm y tế.
Những lần trong nhà có người ốm đau thì thường đưa đến các phòng khám tư gần nhà cho nhanh.
Cùng lắm, chỉ khi nào gia đình có người bệnh nặng.
Phải cấp cứu nhập viện thì mới nhớ đến thẻ bảo hiểm y tế.
Cách đây một năm rưỡi, năm 2016, khi đang mang bầu đứa con thứ hai.
Vì chủ quan nên chị tôi không tham gia bảo hiểm y tế.
Đến khi chị chuyển dạ được chẩn đoán là bị khô ối, huyết áp tăng cao.
Để đảm bảo tính mạng cho cả mẹ lẫn con, bệnh viện buộc phải mổ gấp.
Vì không có bảo hiểm y tế nên trong quá trình nằm viện tại bệnh viện tư nhân.
Chi phí điều trị lên đến hơn 11 triệu đồng.
Đối với gia đình làm nông như tôi, đó là một khoản tiền khổng lồ.
Ngoài những đối tượng được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Thì hầu hết trên địa bàn, số người tham gia là những người già thường xuyên đau bệnh và người có bệnh.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế hiện nay trên toàn xã Cua Đăng mới chỉ ở mức 46%.
Trong khi theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Trong 19 tiêu chí thì trong đó tiêu chí số 15 về y tế.
Cần có tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Phải đạt từ 85% trở lên thì mới đạt.
Bởi thế hiện nay, xã này không đạt chuẩn nông thôn mới do còn vướng mắc tiêu chí này.
Để nâng cao được cái tỷ lệ người dân tham gia đóng bảo hiểm y tế.
Thì chúng tôi sẽ tuyên truyền vận động và thực hiện rà soát lại các đối tượng.
Có sự hỗ trợ của nhà nước để rồi là thực hiện chính sách hỗ trợ cấp thẻ bảo hiểm miễn phí cho người dân này.
Nhằm giúp người dân hiểu được tầm quan trọng của việc tham gia.
Bảo hiểm y tế tự nguyện, các địa phương trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Bằng nhiều hình thức vận động, tuyên truyền cho người dân về lợi ích của thẻ bảo hiểm y tế.
Để đông đảo người dân tham gia.
Tiếp theo chương trình, Hà Nội, mố cầu Đuống nứt dài, hàng chục hộ dân phải di rời.
Dấu ấn văn hóa Pháp qua tài liệu lưu trữ.
Giờ hôm nay ngày bảy tháng 12, tàu CN 9 của Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đưa thi thể ngư dân cuối cùng của tàu BV 75386 TS bị tai nạn tại vùng biển Vũng Tàu cập cảng.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 hoàn tất công tác tìm kiếm cứu nạn.
Theo thông tin từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Thi thể đầu tiên được tìm thấy vào lúc 9 h 30 phút ngày bảy tháng mười hai.
cách vị trí tàu chìm khoảng 4,5 hải lý.
Khoảng 1 giờ sau, tàu CN 9 của Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp tục tìm thấy và vớt thi thể cuối cùng.
Sau khi đưa vào bờ, cả hai thi thể đã được người thân, thuyền trưởng và chủ tàu nhận dạng chính xác.
Là ngư dân Trần Quốc Long ở Bà Rịa Vũng Tàu và Lê Văn Diên ở tỉnh Bình Thuận.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã bàn giao thi thể hai nạn nhân.
Cho cơ quan chức năng, gia đình đưa về quê an táng.
Thay mặt lãnh đạo Cục Hàng hải Việt Nam, lãnh đạo Trung tâm 3 đã hỗ trợ và động viên thân nhân.
Gia đình nạn nhân xấu xố bị nạn trên biển.
Ngoài ra, đại diện Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng hỗ trợ cho gia đình.
Các nạn nhân bị nạn trong vụ chìm tàu BV 75386 TS.
Đã hơn một tháng nay, trên mố cầu Đuống, Gia Lâm, Hà Nội, đầu phía Bắc xuất hiện nhiều vết nứt rạn kéo dài.
Phần bờ kè xung quanh cũng sụt lún khiến cho đường giao thông và một số nhà dân quanh khu vực.
Bị sụt lún nghiêm trọng. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những vết nứt tiếp giáp giữa tứ nón và tường cánh mố cầu xảy ra vào ngày 3 tháng 10 phía đầu cầu Đuống.
Nhiều vết nứt lớn dài 6,7 m, hở rộng 8,5 cm. Mặt từ nón có 3 vết nứt, trong đó vết nứt lớn dài 3,7 m.
Mép ngoài tứ nón hở rộng 6 cm. Phần đường bộ đầu cầu tiếp giáp giữa mặt cầu và tứ nón.
Bị lún sụt 1,2 x 2 m, sâu 18 cm. Ngoài ra, đường và một số công trình của nhà dân lân cận xảy ra tình trạng lún, nứt nặng đã phải di rời.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, nguyên nhân của các vết nứt bước đầu được đánh giá do lượng nước sông Đuống đổ về khu vực này nhiều hơn trong thời gian vừa qua.
Cộng với việc kè hai bên bờ sông khiến cho dòng chảy bị thay đổi.
Trước mắt thì là mới chỉ ảnh hưởng đến cái đường.
Đường bộ đầu cầu, còn đường sắt thì chưa ảnh hưởng.
Thế còn qua kiểm tra quan trắc thì toàn bộ mố cầu thì chưa có cái hiện tượng dịch chuyển.
Nên là cái việc mà mố cầu và đường trên cầu thì vẫn đảm bảo an toàn.
Sau khi sự việc xảy ra, ngành chức năng cùng chính quyền địa phương đã khảo sát thực tế tại hiện trường.
Xác định được vị trí cũng như số lượng các vết nứt tại từ nón bờ bắc cầu.
Đuống, đặt rào chắn, biển cảnh báo công trình nguy hiểm xuống cấp.
Trong cái giai đoạn mà chờ sự cố, xử lý sự cố.
Thì đối với địa phương thì chúng tôi cũng đã trực tiếp là hỗ trợ cho các hộ gia đình một chút kinh phí.
Theo cái nguồn ngân sách của địa phương để hỗ trợ bớt khó khăn trong cái lúc mà phải thuê nhà ở tạm.
Chúng tôi cũng vẫn tiếp tục theo dõi và có cử một đồng chí thường xuyên túc trực theo dõi.
Nếu như có sự cố gì mà nó biến động lớn.
Thì báo cáo kịp thời với lại địa phương để chúng tôi giám sát chặt chẽ.
Nếu có vấn đề tình huống thì cũng sẽ xử lý tiếp theo cái tình hình chung.
Để đảm bảo an toàn cho nhân dân trong khu vực.
Trước mắt, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đang khắc phục phần cầu đường bộ.
Và dự kiến hoàn thành trong tháng 12.
Đơn vị này cũng đang phối hợp với đơn vị tư vấn nghiên cứu chi tiết.
Và đưa ra phương án kỹ thuật xử lý gia cố triệt để.
Lâu dài, đảm bảo an toàn công trình và nhà dân trong khu vực.
Nhiều năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện nhiều chính sách để giảm nghèo khu vực miền núi.
Đặc biệt là đưa các mô hình kinh tế, mô hình nông nghiệp đến với đồng bào.
Hỗ trợ người dân thoát nghèo.
Tuy nhiên, khi triển khai, nhiều mô hình đã không phát huy hiệu quả.
Gây lãng phí nguồn lực đầu tư của ngân sách.
Tháng 4 năm 2017, anh Đinh Văn Thư ở xã Sơn Long, huyện Sơn Tây.
Được xã cấp 165 cây chuối giống.
Với số cây giống được hỗ trợ theo diện hộ nghèo.
Gia đình anh hy vọng sẽ thu hoạch sau một năm chăm sóc.
Thế nhưng sau 2 tháng, gần một nửa số cây giống bị chết vì dễ hư hỏng.
Số còn lại được anh nỗ lực chăm sóc nhưng cây phát triển chậm hơn so với dự tính.
Những ngày qua, anh Hồ Văn Xoay dọn dẹp sửa sang lại chuồng nuôi thỏ của gia đình.
Hơn nửa năm nay, chuồng bỏ hoang, anh chưa biết tính toán chăn nuôi trở lại như thế nào.
Anh Xoay cho biết, cuối năm 2016, anh được địa phương cấp cho 10 con thỏ giống.
Theo diện hỗ trợ hộ.
Nghèo phát triển kinh tế.
Chỉ sau 3 tháng, tất cả số thỏ giống đều chết không rõ nguyên nhân. Tôi em.
Không chỉ riêng số thỏ của gia đình anh Xoay.
Mà hơn 40 con thỏ giống thuộc chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Được huyện Tây Trà cấp cho các hộ nghèo đều chết sau vài tháng.
Dự án cấp thỏ giống với tổng kinh phí hơn 50 triệu đồng của huyện cũng thất bại. Nói chung cái đây á, nó thiệt cái đây mô hình của thỏ nuôi rất là khó, bởi vì bà con trên này là chưa gọi là chưa tiếp xúc về cái này, bởi vì con nuôi đây rất là khó, không phải là gì, nói chung bà con cũng làm đúng cái khâu kỹ thuật, nhưng mà cái kỹ thuật của cán bộ hướng dẫn, nhưng mà sau về nuôi á, là cái hình như là con thỏ hình như không thích nghi cái môi trường, ý là theo cái chẩn đoán thôi.
Từ năm 2011 đến nay, tỉnh Quảng Ngãi được cấp khoảng 7.700 tỷ đồng để thực hiện các chương trình.
Giảm nghèo cho người dân thông qua các chương trình 30A, 135 của chính phủ.
Chính sách hỗ trợ về các mô hình kinh tế cho đồng bào dân tộc thiểu số liên tục được thực hiện.
Tuy nhiên, nhiều bất cập xảy ra khiến chương trình không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong tổng số hơn 800 mô hình giảm nghèo được thực hiện.
Thì gần 60% mô hình đạt hiệu quả thấp, không hiệu quả hoặc phá sản gây lãng phí nguồn đầu tư.
Nguyên nhân là do tâm lý trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ của nhà nước, của người dân.
Các mô hình ứng dụng không phù hợp vùng miền.
Cây hiệu quả từng mô hình thì chúng ta phải phương pháp đầu tư hợp lý là thứ nhất. Thứ hai là chúng ta khi mà trong một mô hình là chúng ta phải có tập huấn rồi chúng ta chuyển giao các phương pháp mà để bà con tiếp cận.
Các phương pháp mà chúng ta chăm sóc này để mà hiệu quả. Còn nếu mà chúng ta làm mô hình mà nhiều quá thì cái khâu quản lý thứ nhất, thứ hai là khâu chăm sóc của người dân không bao giờ đạt hiệu quả được. Các mô hình giảm nghèo đã thay đổi diện mạo cơ bản.
Các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi trong nhiều năm.
Tuy nhiên, Quảng Ngãi vẫn còn 22,4% số hộ nghèo và cận nghèo.
Vì vậy, địa phương này sẽ tiếp tục triển khai các mô hình kinh tế.
Tuy nhiên, nếu không có sự thay đổi trong việc triển khai, tiếp cận các mô hình giảm nghèo.
Thì việc lãng phí không hiệu quả sẽ tiếp tục tái diễn.
nhân kỷ niệm một trăm linh năm thành lập nhà lưu trữ và thư viện đông dương

Hướng tới 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Pháp Việt.
Sáng nay, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước Việt Nam phối hợp cùng Cục Lưu trữ Pháp.
Tổ chức triển lãm Dấu ấn văn hóa Pháp qua tài liệu lưu trữ.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức lựa chọn trưng bày 150 tài liệu.
Hình ảnh, hiện vật mà bản gốc những tài liệu này hiện đang được bảo quản.
Tại Lưu trữ Quốc gia Hải ngoại, Cục Lưu trữ Pháp và Trung tâm Lưu trữ Quốc gia I.
Cục Văn thư Lưu trữ Nhà nước Việt Nam.
Bị cho cái triển lãm này thì phía Việt Nam có Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Giao cho Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 là cái nơi quản lý rất nhiều tài liệu tiếng Pháp.
Của thời kỳ thuộc địa phối hợp với Cục Lưu trữ Pháp.
Giao cho Trung tâm Lưu trữ Quốc gia Hải ngoại Pháp ở Aix-en-Provence.
Chúng tôi cũng dự kiến là trong thời gian tới thì hai bên cũng sẽ tiếp tục hợp tác.
Để trưng bày và giới thiệu đến công chúng nhiều những cái tài liệu lưu trữ.
Khác nữa về các cái chủ đề khác nhau tại Việt Nam cũng như là tại Pháp.
Công tác bảo vệ tài liệu lưu trữ rất quan trọng vì tài liệu lưu trữ giúp chúng ta gìn giữ ký ức.
Việc này giúp chúng ta đối thoại được với nhau.
Chính sách bảo vệ tài liệu lưu trữ ở Pháp và Việt Nam đều được đánh giá rất cao.
Thông qua chính sách này mà chúng tôi có thể trao đổi, đối thoại với nhau bất kỳ lúc nào.
Để cùng tổ chức các hoạt động cộng tác.
Triển lãm được chia thành 3 phần.
Từ một đô thị Á Đông đến một thủ đô mang dáng vẻ châu Âu.
Sự tiếp nhận nền giáo dục phương Tây và sứ mệnh giữ gìn ký ức của lưu trữ.
Những hình ảnh trưng bày trong triển lãm đã góp phần khắc họa những ký ức đi cùng năm tháng.
Về một thời kỳ lịch sử đặc biệt.
Một triển lãm vô cùng có ý nghĩa từ rất là nhiều góc độ khác nhau.
Thứ nhất là từ cái góc độ gọi là lịch sử và lưu trữ.
Thì đây là những cái tài liệu rất là quý.
Thứ hai, nó quan trọng là bởi vì bây giờ Việt Nam và nói chung và Hà Nội nói riêng.
Thì đang trong quá trình công nghiệp hóa và hiện đại hóa.
Thế thì việc mà chúng ta sẽ phải có một cái quy hoạch thế nào cho cái sự phát triển của Hà Nội.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải có những cái hiểu biết của quá khứ.
Đất nước càng ngày càng phát triển thì lại càng cần phải biết trân trọng.
Những cái giá trị của quá khứ và của lịch sử.
Thông qua tài liệu lưu trữ, người nghiên cứu có thể hiểu được cội nguồn.
Cũng như những hình ảnh tiêu biểu mang đậm chất Pháp.
Đã trở thành một phần của thủ đô Hà.
Trong phần tin quốc tế, phản ứng của một số nước châu Á trước quyết định của Mỹ về Jerusalem.
Chính phủ Mỹ có thể đóng cửa vào cuối tuần này.
Thưa quý vị, đúng 40 năm trước, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã kêu gọi kỷ niệm.
Ngày Quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine vào ngày 29 tháng 11 hàng năm.
Nhằm tăng cường tình đoàn kết, hữu nghị, sự ủng hộ của nhân dân Việt Nam với nhân dân Palestine.
Nhân ngày quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm và chiếu phim Đây là Palestine.
Dịp kỷ niệm là cơ hội để cộng đồng quốc tế tập trung sự chú ý vào thực tế rằng.
Vấn đề Palestine vẫn chưa được giải quyết.
Kể từ nghị quyết 181 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc năm 1947 phân chia Palestine.
Hàng năm vào dịp này, nhân dân yêu chuộng hòa bình thế giới cũng vinh danh.
Sự kiên cường của nhân dân Palestine.
Tại lễ kỷ niệm, Ủy ban Việt Nam đoàn kết với nhân dân Palestine đã công bố thư chúc mừng.
Của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Trong đó, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ sự đoàn kết giữa các lực lượng Palestine.
Đấu tranh vì mục tiêu chung thống nhất dân tộc của nhân dân Palestine.
Tin tưởng rằng cuộc đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Palestine nhất định sẽ giành thắng lợi.
Chúng tôi rất cảm động và biết ơn sự ủng hộ và giúp đỡ của nhân dân Việt Nam.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam, của Chính phủ Việt Nam.
Luôn luôn dành cho sự nghiệp đấu tranh của nhân dân Palestine.
Và chúng tôi coi cái sự ủng hộ đó là nguồn động lực tạo cảm hứng.
Để chúng tôi luôn luôn tin tưởng vào tương lai.
Vì nhân dân Việt Nam đã để lại cho chúng tôi những bài học kinh nghiệm.
Là đấu tranh vì độc lập dân tộc nhất định sẽ giành được thắng lợi.
Cũng nhân ngày quốc tế đoàn kết.
Với nhân dân Palestine, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nêu thông điệp Liên Hợp Quốc.
Sẵn sàng hợp tác với các bên liên quan để hỗ trợ một tiến trình chính trị nghiêm túc.
Đạt được giải pháp hai nhà nước, chấm dứt nửa thế kỷ chiếm đóng.
Thành lập nhà nước Palestine độc lập, cùng chung sống trong hòa bình.
Và an ninh với nhà nước Israel.
Quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Và sẽ chuyển đại sứ quán Mỹ về thành phố này đã vấp phải sự phản đối.
Của cộng đồng quốc tế.
Những phản ứng mạnh mẽ từ các nước Ả Rập và Hồi giáo. Nhiều nước ở khu vực châu Á Thái Bình Dương cũng phản đối động thái này.
Và kêu gọi Washington rút lại quyết định, đồng thời cảnh báo đây là hành động.
Sẽ phá hủy tiến trình hòa bình của người Israel và Palestine.
Tạo cơ hội cho các phần tử cực đoan phát triển và làm suy yếu vị thế của Mỹ trên thế giới.
Trong một thông báo với lời lẽ mạnh mẽ, Malaysia cho rằng Mỹ phải xem xét lại.
Quyết định về Jerusalem vì sẽ chấm dứt tất cả các nỗ lực hướng tới.
Việc giải quyết vấn đề Palestine.
Cũng như sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho sự ổn định của Trung Đông.
Kích động những tư tưởng gây khó khăn hơn cho nỗ lực chống khủng bố.
Cùng chung quan điểm, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã chỉ trích quyết định của Tổng thống Trump.
Có thể làm tổn hại tới an ninh và ổn định thế giới, đồng thời yêu cầu Mỹ xem xét lại.
Trong khi đó, Singapore tái khẳng định sự ủng hộ lâu dài và kiên định đối với giải pháp hai nhà nước.
Cho xung đột Israel và Palestine, đồng thời cảnh báo rằng bất cứ hành động đơn phương và vội vàng.
Sẽ cản trở tiến trình hướng tới một giải pháp hòa bình cho vấn đề này.
Một đồng minh quan trọng của Mỹ ở châu Á là Nhật Bản đã tránh đề cập lập trường rõ ràng về quyết định trên của ông Trump.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga nói rằng vấn đề Jerusalem nên được giải quyết.
Thông qua các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và thông qua các cuộc thương lượng giữa các bên liên quan.
Còn Australia bày tỏ quan ngại về những căng thẳng đã gia tăng từ quyết định của Mỹ.
Ngoại trưởng Julia Bishop khẳng định nước này không có ý định di rời đại sứ quán tại Tel Aviv.
Chính phủ Mỹ có nguy cơ phải đóng cửa khi ngân sách liên bang đến hết ngày hôm nay.
Theo giờ Mỹ sẽ cạn kiệt. Một thỏa thuận ngân sách tạm thời có nguy cơ khó đạt được trong.
Bối cảnh hai đảng là Cộng hòa và Dân chủ đang gặp nhiều mâu thuẫn.
Việc bỏ phiếu thông qua ngân sách ngắn hạn cho chính phủ sẽ cần cả hai đảng Cộng hòa và Dân chủ đồng ý.
Tuy nhiên, phía Đảng Dân Chủ đang đưa ra một điều kiện đối với Tổng thống Trump.
Đó là đổi lại ông phải sửa đổi luật dành cho những người nhập cư ở vị thành niên.
Theo chương trình trì hoãn hành động đối với người nhập cư Mỹ khi còn nhỏ, gọi tắt là DACA.
Và tạo ra sức ép lên ông Trump để bảo vệ những người nhập cư. Nếu tình trạng này lặp lại giống.
Như năm 2013 sẽ khiến cho 800.000 người nhập cư không giấy tờ và hàng trăm ngàn nhân viên liên bang.
Của Mỹ sẽ không có Giáng sinh và năm mới như mọi năm, cùng với đó là kéo theo nhiều hoạt động kinh tế khác cũng.
Đang đứng trước nguy cơ bị treo. Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố tại Syria, quân đội Nga vừa.
Khẳng định hiện không còn vùng lãnh thổ nào ở Syria nằm dưới sự kiểm soát của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Nga, Syria hoàn toàn được giải phóng khỏi những phần tử.
Khủng bố và toàn bộ các nhóm tay súng của IS đã bị tiêu diệt. Cụ thể, các đơn vị tấn công và tập.
Đoàn quân tình nguyện số 5 đã đánh bại các nhóm vũ trang bất hợp pháp còn lại tại.
Tỉnh Deir ez-Zor sau khi đã giải phóng nhiều khu dân cư và tập hợp lại lực lượng với quân đội chính phủ.
Syri đang tiến đánh khủng bố từ phía nam. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng đã.
Báo cáo với Tổng thống Vladimir Putin về việc IS đã bị đánh bại hoàn toàn ở cả hai bờ sông Euphrates.
Tổng thống Putin nhấn mạnh sau khi Syria được giải phóng, trọng tâm hiện tại là thúc đẩy một cuộc.
Bầu cử minh bạch ở Syria. Bộ trưởng phụ trách vấn đề Brexit của Anh David Davis cho biết.
Chính phủ vẫn chưa có đánh giá cụ thể về mức độ ảnh hưởng của việc rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Đối với các lĩnh vực của nền kinh tế. Phát biểu trước Ủy ban Brexit của Hạ viện Anh.
Ông Davis cho biết, trong báo cáo đánh giá về ảnh hưởng của Brexit đối với 58 lĩnh vực kinh tế mà.
Chính phủ Anh trình lên ủy ban này mới chỉ là những phân tích tổng quan mà chưa đưa ra dự báo.
Về những ảnh hưởng đối với từng lĩnh vực cụ thể của nền kinh tế Anh. Bên cạnh đó, báo cáo chưa đề.
Cập tới những tác động của Brexit đối với các lĩnh vực như lĩnh vực hàng không, chế tạo ô tô và dịch.
Vụ tài chính và sẽ được thực hiện trong giai đoạn đàm phán thứ hai. Giới quan sát nhận định việc.
Không đạt được một thỏa thuận trong ngày đàm phán ngày 4 tháng 12 vừa qua có nguy cơ làm đảo lộn thời.
Gian cho các kế hoạch này từ nay cho tới hội nghị thượng đỉnh EU, cũng như khiến các nước thành viên.
Có ít thời gian hơn trong việc đưa ra các đường hướng đàm phán thương mại trong tương lai.
Trong bối cảnh tình hình an ninh tại Đông Bắc Á diễn biến phức tạp, với các vụ.
Vụ phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa của Triều Tiên và tập trận quân sự quy mô lớn của.
Liên quân Mỹ Hàn, chính phủ Nhật Bản thông báo đang cân nhắc việc điều chỉnh kế hoạch an ninh quốc.
Gia cơ bản. Chính phủ Nhật Bản cho biết sẽ xem xét điều chỉnh kế hoạch mang tên Chiến lược an.
Ninh quốc gia trong năm 2018. Hiện đang có nhiều ý kiến cho rằng tình hình an ninh trong khu vực đã.
Trở nên nghiêm trọng hơn so với thời điểm chiến lược này được thông qua hồi năm 2013. Chính phủ.
Của Thủ tướng Shinzo Abe cho biết sẽ thúc đẩy hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo, tăng cường phối.
Hợp giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản với quân đội Mỹ, nâng cao khả năng sẵn sàng tác chiến của hai.
Nước nhằm đối phó với những tình huống an ninh khẩn cấp và bất ngờ có thể xảy ra trên bán đảo Triều.
Tiên. Chính phủ Nhật Bản cũng tính tới cả sự cần thiết thúc đẩy sự hợp tác với Mỹ, Australia và.
Ấn Độ nhằm tạo ra một khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương cởi mở và tự do. Đến đây chương trình thời.